Sau những ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi, hiện nay tỉnh Lâm Đồng đang hướng dẫn người dân đẩy mạnh tái đàn, tăng đàn theo hướng bảo đảm an toàn sinh học, an toàn dịch bệnh.
Tuy nhiên, hiện việc tăng đàn tái đàn đang gặp rất nhiều khó khăn do nguồn giống đạt chuẩn khan hiếm và giá cao.
Đây là trang trại nuôi lợn rộng hơn 2 hectare của gia đình ông Tô Văn Hưng.
Đợt dịch tả lợn châu Phi vừa qua, hơn 100 con lợn nái và 900 con lợn thịt của trang trại đành phải tiêu hủy.
Số tiền hỗ trợ khoảng 3 tỷ đồng, bằng gần 1/3 doanh thu nếu không xảy ra dịch.
Gia đình ông tái đầu tư chuồng trại đạt chuẩn theo quy định.
Tuy nhiên, việc tái đàn đang gặp khó vì nguồn giống chuẩn khăn hiếm, giá gấp đôi trước khi dịch bệnh xảy ra.
Xã Liên Hiệp là địa phương có quy mô nuôi lợn lớn nhất tỉnh Lâm Đồng.
Đây cũng là nơi phát hiện ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên tại Lâm Đồng.
Với hơn 33 con lợn mắc bệnh phải tiêu hủy.
Giờ đây, không riêng gì gia đình ông Hưng mà hơn 160 hộ chăn nuôi lợn tại xã Liên Hiệp.
Cũng trong tình trạng khó mua được lợn giống đạt chuẩn để tái đàn.
Tỉnh Lâm Đồng vừa công bố hết dịch ngày 5 tháng 5 vừa qua.
Khiến hơn 70 con lợn của hơn 2 hộ dân buộc phải tiêu hủy.
Hiện tổng đàn lợn tại địa phương khoảng 351 con.
Bằng 87% so với trước khi xảy ra dịch bệnh.
Trong đó đàn lợn nái chỉ khoảng 30 con.
Do đó, khả năng cung ứng nguồn giống còn rất hạn chế. Ngành chăn nuôi Lâm Đồng cũng vẫn khuyến cáo người dân tăng đàn nhưng không ồ ạt, vẫn phải áp dụng đúng quy định, đó là tăng 10% để nuôi chỉ báo sau 30 ngày nếu xét.
Tính thì mới tiếp tục tăng đàn 100% công suất của trang trại. Tỉnh Lâm Đồng đã có hướng dẫn cụ thể việc nuôi tăng đàn.
và tái đàn lợn bảo đảm quy trình chăn nuôi an toàn sinh học.
Các hộ chăn nuôi cũng đang nóng lòng khôi phục lại đàn lợn, phát triển kinh tế.
Nhưng bài toán về nguồn giống lợn đạt chuẩn, giá cả hợp lý xem ra còn gặp nhiều khó khăn.